Qua 10 lần tổ chức, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của thành phố biển miền Trung.
Ngày càng được nâng tầm về quy mô và cả chất lượng nghệ thuật.
Đặc biệt với việc thực hiện xã hội hóa lễ hội này thì đã góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế và du lịch.
Cũng như định vị thương hiệu điểm đến lễ hội sự kiện hàng đầu châu Á cho thành phố Đà Nẵng.
Sau 10 lần tổ chức, sự kiện pháo hoa đã đóng góp không nhỏ vào quảng bá điểm đến.
Và thu hút nguồn khách đến thành phố Đà Nẵng, đưa Đà Nẵng trở thành điểm phải đến trên bản đồ du lịch thế giới.
Với mức tăng trưởng khách quốc tế bình quân 20% và khách nội địa là 5% trong mỗi dịp pháo hoa.
Lễ hội này đã trở thành một cái thương hiệu thu hút và thu hút đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước đến xem pháo hoa.
Và cái sự kiện này cũng đã góp phần rất quan trọng trong việc thúc đẩy du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Theo Sở Du lịch, trong hơn một tháng lễ hội pháo hoa năm nay.
Lượng khách lưu trú tại Đà Nẵng ước đạt hơn 110.000 lượt, tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái.
Công suất buồng phòng khách sạn đều đạt từ 65 đến 100%.
Các dịch vụ ăn theo mùa pháo hoa như giữ xe, ăn uống cũng góp phần tạo thêm công ăn việc làm.
Và tăng thu nhập cho người dân khu vực dọc hai bên bờ sông Hàn.
Trong những năm vừa qua thì nhờ cái tổ chức sự kiện pháo hoa thì đã tạo ra doanh thu cho khách sạn rất là nhiều.
Cái tỷ lệ phòng ngày càng cao lên, nhất là những cái đêm pháo hoa thì khách sạn đạt tỷ lệ phòng là 100%.
Và ngoài ra thì khách sạn cũng tạo ra một số dịch vụ như là cung cấp dịch vụ cho những cái khách lưu trú hoặc là khách bên ngoài để xem pháo hoa ở khách sạn.
Bình thường là chúng tôi bán rất là ít, nhưng mà khi có pháo hoa là tăng gấp 5 gấp 6 lần.
Trong những năm tới, lễ hội pháo hoa quốc tế tiếp tục được xác định là sản phẩm đinh của du lịch Đà Nẵng.
Và được định hướng mở rộng về quy mô, đầu tư mạnh cho xúc tiến quảng bá.
Tạo thành điểm nhấn trong các chương trình tour tuyến du lịch mùa hè của điểm đến Đà Nẵng.
Chúng ta cũng nên có thêm các sự kiện từ phía các nhà đầu tư khác, từ phía các doanh nghiệp khác.
Phối hợp với Sun Group và từ đó hình thành các gói sản phẩm.
Và có sự kết hợp của các công ty lữ hành, các hãng hàng không cả trong và ngoài nước.
Thì chúng ta sẽ triển khai chào bán được cái sản phẩm này một cách hết sức chủ động.
Có thể nói lễ hội.
Pháo hoa là một sản phẩm du lịch xã hội hóa thành công của Đà Nẵng.
Trở thành điểm hẹn thường niên, thu hút du khách trong nước và quốc tế đến và trở lại thành phố năng động này.
Từ đó giúp Đà Nẵng giữ vững thương hiệu điểm đến sự kiện hàng đầu khu vực.